Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, nhân chuyến thăm của Tổng thống Argentina Mauricio Macri tới Việt Nam, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân
Phúc đã có buổi hội đàm với Tổng thống Argentina. Tại buổi hội đàm, hai bên đã thống nhất cần thúc đẩy thương mại song phương, đa dạng hóa cơ cấu hàng hóa xuất nhập khẩu và nâng cao các sản phẩm có giá trị gia tăng cao.
Bày tỏ vui mừng gặp lại Tổng thống Mauricio Macri sau cuộc gặp bên lề hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng tại Canada tháng 6 năm 2018, Thủ tướng cho biết Việt Nam mong muốn củng cố và tăng cường quan hệ đối tác toàn diện với Argentina, nhất là về các lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Hiện quan hệ hai nước tiếp tục phát triển thực chất và hiệu quả, quan hệ chính trị ngày càng được tăng cường, trao đổi thương mại tăng gấp hai lần từ 1,4 tỷ đô la Mỹ năm 2013 lên gần 3 tỷ đô la Mỹ năm 2018.
Các cơ chế ủy ban hợp tác liên chính phủ, tham khảo chính trị giữa hai bộ ngoại giao được duy trì thường xuyên và hiệu quả. Hai nước phối hợp chặt chẽ tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương, nhất là tại Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng đề nghị duy trì trao đổi đoàn và thúc đẩy các sáng kiến hợp tác ở cấp chính phủ, bộ, ngành, địa phương, doanh nghiệp nhằm cụ thể hóa mối quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Bày tỏ vui mừng khi đến thăm Việt Nam, Tổng thống Mauricio Macri cho biết Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ năm của Argentina trên thế giới và thứ hai tại châu Á.
Việt Nam là một trong những nước năng động nhất tại châu Á, có mức tăng trưởng kinh tế ấn tượng. Vì thế, theo Tổng thống, với mức tăng trưởng như vậy, Việt Nam cần sản xuất lương thực nhiều hơn nữa.
Mauricio Macri bày tỏ hy vọng hai bên thúc đẩy hợp tác về một số sản phẩm có thế mạnh, có tiềm lực và sẵn sàng thúc đẩy hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực bóng đá, trao đổi văn hóa.
Cùng ngày, trong buổi tiếp đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam Kim Do-yeon, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn đại sứ tiếp tục phát huy vai trò cầu nối, đẩy mạnh hợp tác đầu tư giữa các doanh nghiệp, tập đoàn của Hàn Quốc với Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đã đánh giá.
Cao những đóng góp của đại sứ trong thời gian qua vào việc thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước, quan hệ Việt Nam Hàn Quốc hiện đang phát triển toàn diện trên nhiều lĩnh vực như kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục và đào tạo, an ninh quốc phòng.
Thủ tướng mong muốn trong thời gian tới, đại sứ tiếp tục phát huy vai trò cầu nối, đẩy mạnh hợp tác đầu tư giữa các doanh nghiệp, tập đoàn của Hàn Quốc với Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định chính phủ, các bộ ngành địa phương sẵn sàng gặp gỡ, đối thoại, lắng nghe ý kiến, tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nhà đầu tư Hàn Quốc.
Cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Kim Do Hoon đánh giá tiềm năng phát triển của Việt Nam còn rất lớn.
Theo đại sứ, các nhà đầu tư doanh nghiệp, bao gồm các tập đoàn lớn hàng đầu của Hàn Quốc, rất quan tâm, mong muốn mở rộng hợp tác đầu tư tại Việt Nam, điển hình như tập đoàn Samsung, trong đó chú trọng vào nhiều lĩnh vực điện tử công nghệ cao, phát triển hạ tầng cơ sở.
Trong thời gian tới, nhiều tập đoàn Hàn Quốc muốn đẩy mạnh đầu tư vào miền Trung của Việt Nam, nơi có nhiều tiềm năng dư địa phát triển.

Hòa giải thúc đẩy hòa bình trên thế giới. Ngày 20 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Xây dựng đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả thực hiện đề án hoàn thiện hệ thống định mức và giá xây dựng.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, tham gia xây dựng đề án có 7 bộ quản lý xây dựng chuyên ngành và các địa phương.
Việc đổi mới, hoàn thiện cơ chế chính sách, hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về định mức giá xây dựng có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong nâng cao hiệu quả đầu tư công.
Tạo sự minh bạch, chống thất thoát lãng phí và tạo điều kiện để các doanh nghiệp cạnh tranh lành mạnh.
Riêng phần xây dựng, Bộ Xây dựng đã rà soát hơn 14.000 định mức và xóa bỏ 1.005 định mức không còn phù hợp.
Khó khăn lớn nhất của cái năm 2019 là cái khối lượng công việc rất là lớn về hoàn thiện các cái phương pháp trong các cái thông tư mà trong 15 thông tư chúng ta sẽ phải ban hành.
Và cái lớn nhất là phải xây dựng lại toàn bộ hệ thống định mức mới, bắt đầu triển khai từ năm 2019.
Đến năm 2021 thì chúng ta phải xong toàn bộ các cái hệ thống định mức và giá xây dựng theo các cái phương pháp mới.
Đối với lĩnh vực giao thông, Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp với Bộ Xây dựng rà soát 733 định mức.
Bộ Xây dựng cũng đã hoàn thành dự thảo và đang lấy ý kiến về kết quả tính toán xuất vốn đầu tư xây dựng 1 km đường cao tốc theo quy mô.
Yêu cầu kỹ thuật và điều kiện thực tế hiện nay cho từng loại đường.
Đây là công tác trọng tâm trọng điểm bởi dự án tuyến cao tốc Bắc Nam đang được gấp rút triển khai.
Sau phiên họp tập thể Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tháng 2 năm 2019, đồng chí Nguyễn Đức Trung,
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã thay mặt tập thể Ủy ban nhân dân thành phố đưa ra những ý kiến.
Về việc khẩn trương hoàn thiện đề án xây dựng các huyện Gia Lâm, Đông Anh, Thanh Trì thành quận vào năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, tập thể Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nhận định dự thảo đề án đã được xây dựng công phu, chi tiết.
Đánh giá toàn diện tại mỗi địa phương, đồng thời bám sát các tiêu chí của quận, phường quy định.
Thành phố sẽ báo cáo xin ý kiến Chính phủ cho phép Hà Nội được áp dụng cơ chế đặc thù về tài chính.
Tạo nguồn lực đầu tư, kêu gọi đầu tư từ nguồn xã hội hóa, triển khai các giải pháp thu hút đầu tư.
Tăng cường sử dụng nguồn năng lượng sạch, kiểm soát chặt chẽ việc xử lý nước thải.
Đẩy mạnh phát triển các dịch vụ, phát triển cụm công nghiệp sạch.
Dự thảo đề án hoàn thiện, báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 28 tháng 2 năm 2019.
Để báo cáo thường trực Ban Thường vụ Thành ủy theo quy định.
Cũng tại phiên họp tập thể Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tháng 2 năm 2019.
Tập thể Ủy ban nhân dân thành phố đã thống nhất tên gọi dự thảo, phê duyệt điều chỉnh.
Quy hoạch mạng lưới trường học thành phố Hà Nội đến năm 2020, giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi.
Hai nghìn ba mươi, tầm nhìn đến năm 2045.
Việc xây dựng các trường học trong giai đoạn tới phải đảm bảo thực hiện nghiêm túc.
Các tiêu chí về tầng cao theo quy hoạch của Bộ Xây dựng, Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định.
Bố trí xây tập trung tại một điểm trường, đồng thời bổ sung các tiêu chí tiêu chuẩn.
Đảm bảo chất lượng, nêu rõ cơ chế chính sách huy động các nguồn lực đầu tư.
Dự thảo hoàn thiện trình Ủy ban Nhân dân thành phố để báo cáo Thành ủy.
Trình Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua trong tháng 3 năm 2019.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án xây dựng hầm chui tại nút giao thông An Sương.
Một trong những dự án trọng điểm giúp giảm ùn tắc giao thông.
Tại khu vực cửa ngõ phía tây bắc của thành phố.
Đã chính thức bị tạm ngừng thi công do còn vướng mắc về mặt bằng.
Dự án hầm chui An Sương có hai nhánh hầm là N1 và N2.
Nhánh N1 hướng từ trung tâm thành phố đi huyện Củ Chi đã hoàn thành.
Đưa vào sử dụng từ tháng 3 năm 2018.
Trong khi đó, nhánh N2 đi hướng ngược lại vẫn chưa thể hoàn thành do vướng giải phóng mặt bằng.
Hiện còn một đốt hầm kín và 6 đốt hầm hở của nhánh hầm N2 chưa thể thi công.
Trước đó, cũng vì lý do thiếu mặt bằng nên dự án phải lùi thời gian hoàn thành.
Từ cuối năm 2018 sang cuối năm 2019.
Khu quản lý giao thông đô thị số 3 cho biết dự án phải tạm dừng thi công.
Để chờ Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn giải quyết dứt điểm các khiếu nại của người dân.
Về giá tiền bồi thường đất ở.
Khi có mặt bằng, dự kiến trong 6 tháng thi công sẽ hoàn thành phần hầm còn lại.
Dự án xây dựng hầm chui tại nút giao thông An Sương có tổng mức đầu tư 514 tỷ đồng.
Quy mô 3 tầng gồm hầm chui, tầng mặt đất và cầu vượt với mục tiêu giúp giảm.
Ùn tắc giao thông tại khu vực cửa ngõ Tây Bắc thành phố.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, thời tiết có sự thay đổi đột ngột.
Sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm lớn, thậm chí mưa nắng thất thường.
Đây được cho là nguyên nhân chính khiến cho số bệnh nhi mắc các bệnh về đường hô hấp.
Đang tăng nhanh gấp nhiều lần.
Em bé này mới 3 tháng tuổi nhưng đã phải nằm viện 5 ngày nay vì được chẩn đoán viêm phổi.
Phải điều trị bằng kháng sinh liều cao và thở khí dung.
Triệu chứng ở nhà thì là ho rất nhiều và mũi nhiều, khó thở.
Thì gia đình cho vào nhập viện luôn.
Còn bệnh nhi này sốt cao ly bì mấy ngày không hạ.
Nên gia đình đã lập tức đưa em vào viện khám và được chẩn đoán là sốt virus.
Kèm theo biến chứng viêm phế quản cấp.
Sốt với cả ho, ho và trớ nhiều.
Khi vào viện thì bác sĩ bảo là cháu bị.
Tại khoa nhi của Bệnh viện Thanh Nhàn.
Số bệnh nhân nhi nhập viện do các bệnh lý đường hô hấp đang ngày một gia tăng.
Và chưa có dấu hiệu giảm.
Đa số các em được đưa vào trong tình trạng sốt cao, ho nhiều.
Và được chẩn đoán là viêm đường hô hấp trên, viêm phổi.
Nguyên nhân được cho là do giao mùa, sự thay đổi nhiệt độ lớn giữa ngày và đêm.
Có ngày mưa nắng đan sen nên cơ thể các bé không thể kịp thích ứng.
Bên cạnh đó, đông xuân cũng là thời điểm thuận lợi cho sự phát triển của các loại virus.
Chúng dễ xâm nhập và tấn công vào hệ hô hấp của trẻ nhỏ.
Từ đầu năm đến giờ thì cái tỷ lệ trẻ bị viêm đường hô hấp, đặc biệt là do cúm, tăng lên rất là nhiều.
Phải nói là tăng lên đến khoảng 50% so với năm ngoái.
Các trẻ vào viện chủ yếu là mắc các cái cúm A và biến chứng viêm đường hô hấp dưới.
Ngày trung bình thì chúng tôi có khoảng 15 cháu đến 20 cháu nhập viện trong ngày.
Theo các bác sĩ, các bậc cha mẹ cần chú ý chăm sóc trẻ đúng cách.
Giữ ấm vào ban ngày.
Nhưng phải kiểm tra lưng trẻ khi nhiệt độ tăng cao.
Tránh để trẻ bị mồ hôi thấm ngược, dễ gây viêm đường hô hấp.
Bên cạnh đó bổ sung đầy đủ chất dinh dưỡng để nâng cao đề kháng của trẻ.
Nếu thấy trẻ sốt cao không hạ thì phải đưa đến cơ sở y tế ngay.
Trước tình hình bệnh cúm mùa có xu hướng gia tăng tại một số bệnh viện.
Bộ Y tế đã ra khuyến cáo phòng bệnh cho cộng đồng.
Để chủ động phòng chống cúm mùa, Bộ Y tế khuyến cáo người dân thực hiện tốt các nội dung sau.
Đảm bảo vệ sinh cá nhân, che miệng khi hắt hơi, thường xuyên rửa tay với xà phòng.
Vệ sinh mũi họng hàng ngày bằng nước muối, giữ ấm cơ thể, ăn uống đủ chất để nâng cao thể trạng.
Tiêm vaccine cúm mùa phòng bệnh. Hạn chế tiếp xúc với bệnh nhân cúm.
Hoặc các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh khi không cần thiết.
Khi có triệu chứng ho, sốt, sổ mũi, đau đầu, mệt mỏi.
Cần đến ngay cơ sở y tế để được khám xử trí kịp thời.
chuyển sang bệnh nhân cúm mùa
Chuyển sang các tin tức quốc tế.
Vào lúc 12 giờ trưa ngày 20 tháng 2 theo giờ Moscow, tức 16 giờ cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đọc thông điệp liên bang thường niên.
Đây là thông điệp liên bang đầu tiên trong nhiệm kỳ tổng thống thứ tư của ông Putin.
Và là bản thông điệp thứ 15 của ông trong những năm giữ cương vị lãnh đạo cao nhất của nước Nga.
Theo thông lệ, thông điệp liên bang thường niên của Tổng thống Nga đề cập đến tình hình của đất nước.
Và những phương hướng chủ yếu trong chính sách đối nội và đối ngoại.
Đây là văn kiện chương trình pháp lý chính trị.
Thể hiện tầm nhìn của các phương hướng chiến lược phát triển nước Nga trong tương lai gần.
Mở đầu, Tổng thống Putin nhấn mạnh.
Trong thông điệp liên bang năm nay, ông nhấn mạnh vào các vấn đề trong nước liên quan đến sự phát triển của nước Nga.
Theo ông, nước Nga cần hướng tới sự thay đổi theo chiều hướng tốt đẹp hơn.
Nhà lãnh đạo Nga đã dành thời lượng đáng kể cho vấn đề nhân khẩu học của đất nước.
Trong đó nêu ra hàng loạt các biện pháp nhằm nâng cao tỷ lệ sinh và khuyến khích các gia đình sinh con.
Tổng thống Nga thừa nhận nước Nga đang trải qua giai đoạn khó khăn về nhân khẩu học.
Nhưng trong vòng 4 đến 5 năm tới, Nga có thể khôi phục tỷ lệ gia tăng dân số tự nhiên.
Trong phần sau của thông điệp liên bang, Tổng thống Nga đề cập tới chính sách đối ngoại của nước Nga.
Đặc biệt mối quan hệ với Mỹ và Liên minh châu Âu EU.
Ông khẳng định Moscow mong muốn có những bước đi cụ thể nhằm bình thường hóa quan hệ với EU.
Trong khi đó, Tổng thống Putin thừa nhận Hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung INF đã lạc hậu.
Song, Mỹ không nên sử dụng những cáo buộc vô căn cứ nhằm vào Nga để rút khỏi hiệp ước này.
Anh sẽ tước quyền công dân của một nữ thanh niên từng gia nhập tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Syria.
Nhưng hiện muốn hồi hương sau khi vừa sinh con nhỏ.
Thông tin được công bố mới đây trong bối cảnh không chỉ Anh.
Mà tại nhiều nước châu Âu vẫn còn nhiều tranh cãi về việc có chấp nhận cho các đối tượng từng tham gia IS hồi hương hay không.
Trên mạng Twitter, luật sư của gia đình Shamima Begum đã bày tỏ thất vọng khi Bộ Nội vụ Anh muốn tước quyền công dân của Begum.
Gia đình của Begum đang xem xét các biện pháp pháp lý để phản đối quyết định trên.
Trước đó, truyền thông cho biết mẹ của Begum đã nhận được thông báo của Bộ Nội vụ Anh về việc đối tượng này sẽ bị tước quyền công dân Anh.
Lá thư cho biết Begum có quyền kháng cáo quyết định này.
Bigam, 19 tuổi và đang sống tại một trại tị nạn ở miền Bắc Syri, đã sinh con hồi cuối tuần qua và bày tỏ mong muốn trở về nước để nuôi con.
Trước đó, đối tượng này đã kết hôn với một thành viên IS tại Syri.
Trường hợp của Begum đã làm dấy lên một cuộc tranh cãi kể từ khi đối tượng này cùng hai người bạn của mình rời khỏi London và tới Syria để tham chiến cho IS cách đây 4 năm, khi đó mới 15 tuổi.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.